Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Do đồng chí Kỳ Kẹo Khảy Khăm Phị Thun, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban tuyên huấn Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch Hội đồng Khoa học Xã hội Quốc gia Lào dẫn đầu sang thăm và dự hội thảo lý luận lần thứ 5 giữa hai đảng với chủ đề Phát triển nhanh bền vững.
Tại buổi tiếp, đồng chí Kỳ Kẹo Khẩy Khăm Phị Thun bày tỏ vui mừng được dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng Nhân dân Cách mạng Lào sang dự hội thảo lý luận tại Việt Nam.
Đồng thời nêu bật ý nghĩa và tầm quan trọng của việc hai đảng tổ chức các cuộc hội thảo.
Góp phần làm sáng tỏ những vấn đề lý luận thực tiễn đang đặt ra đối với công cuộc đổi mới của hai nước.
Đồng chí Kỳ Kẹo Khẩy Khăm Phị Thun bày tỏ vui mừng về mối quan hệ Lào Việt Nam ngày càng phát triển đi vào chiều sâu.
Thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Thông báo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về tình hình Lào gần đây.
Kết quả hợp tác giữa Ban Tuyên huấn Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào với Ban Tuyên giáo Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Kết quả hợp tác giữa Hội đồng Khoa học Xã hội Quốc gia Lào với Hội đồng Lý luận Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chào mừng đoàn đại biểu Đảng Nhân dân Cách mạng Lào sang dự hội thảo lý luận giữa hai đảng.
Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ và toàn diện công cuộc đổi mới ở Lào.
Và tin tưởng nhân dân Lào tiếp tục giành được nhiều thành tiệu mới.
To lớn hơn nữa, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng.
Khẳng định Việt Nam sẽ làm hết sức mình cùng với Lào giữ gìn, vun đắp và truyền tiếp cho các thế hệ mai sau.
Mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào, một tài sản chung vô giá của hai dân tộc.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, công tác lý luận có vai trò hết sức quan trọng đối với hai đảng.
Cuộc hội thảo với chủ đề Phát triển nhanh bền vững là dịp hai bên trao đổi.
Chia sẻ kinh nghiệm về lý luận và thực tiễn, về phát triển nhanh và bền vững ở mỗi nước.
Tổng Bí thư mong rằng trong thời gian tới, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Hội đồng Lý luận Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và Ban Tuyên huấn Trung ương.
Hội đồng Khoa học Xã hội Quốc gia Lào sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Tăng cường hợp tác nghiên cứu, làm sáng tỏ những vấn đề cấp bách đang đặt ra đối với công cuộc đổi mới ở mỗi nước.
Nhất là những vấn đề về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phát triển kinh tế xã hội, hội nhập quốc tế.
Năm 2017, tổng vốn ODA và vốn vay ưu đãi có khả năng giải ngân khoảng 4,6 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng cho đến nay mới giải ngân được khoảng 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Đây là con số giải ngân thấp, nguyên nhân.
Là do năng lực nhà thầu giải phóng mặt bằng, thay đổi dự toán, thủ tục đầu tư xây dựng cho một số công trình.
Và ngay cả phương thức lãnh đạo yếu kém của một số bộ ngành địa phương.
Đã khiến các dự án đình trệ, ảnh hưởng đến phát triển kinh tế của đất nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định như vậy tại buổi làm việc chiều nay với các bộ ngành và một số địa phương.
Nhằm tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy giải ngân vốn ODA và vốn vay ưu đãi.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Thời gian qua, vốn ODA đã có đóng góp quan trọng vào sự nghiệp phát triển của đất nước.
Phần lớn đã sử dụng có hiệu quả, trong đó một số bộ ngành địa phương đã quản lý sử dụng công trình ODA đạt kết quả.
Thủ tướng nêu rõ tinh thần bảo đảm giải ngân được hết số vốn ODA và vốn vay ưu đãi đã ký kết theo tiến độ.
Kể cả giai đoạn 2017-2020, đặc biệt là năm 2017.
Những dự án chưa giải ngân được, chưa làm thủ tục thì phải tự cắt, tự điều chuyển trong khối chính phủ.

Các địa phương để làm sao giải ngân hết số vốn kế hoạch đã thông qua.

Do dự mãi là không chứ. Nhân này tôi nói luôn, cũng giao một cái đầu tư lập danh sách cần giải ngân 17 mà thiếu vốn, không phải phục phạm vi của chính phủ để báo cáo thường vụ Quốc hội bổ sung các danh mục và cân đối bổ sung vốn vốn ngoại trong phiên họp chính phủ, trong phiên họp Quốc.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần chỉ đạo sát sao hơn nữa các cơ quan thực hiện dự án ODA.
Và vốn vay ưu đãi, nhất là những dự án kết thúc trong năm hai nghìn.
2017-2018, bảo đảm không gia hạn thời gian thực hiện, hạn chế điều chỉnh tăng tổng mức đầu tư do nguyên nhân chủ quan.
Phối hợp với các nhà tài trợ xây dựng, ra soát lại kế hoạch vốn hàng năm phù hợp với nhu cầu giải ngân.
Báo cáo Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì tổng hợp. Cho nên tất cả các dự án vượt dự toán đều thẩm tra lại để có biện pháp xử lý.
Thủ tướng nêu rõ trường hợp giải ngân hết số vốn nước ngoài đã được phê duyệt nhưng vẫn có nhu cầu bổ sung vốn.
Các bộ ngành và địa phương báo cáo Bộ Kế hoạch và Đầu tư để trình Thủ tướng Chính phủ cho phép ứng trước kế hoạch vốn trung hạn.
vốn nước ngoài giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Bảo đảm theo quy định của Luật Đầu tư công, Luật Ngân sách nhà nước.
Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư và các địa phương rà soát quỹ vốn các dự án chậm tiến độ, không hiệu quả.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần ưu tiên bố trí kịp thời và đầy đủ vốn đối ứng.
Khẩn trương phê duyệt phương án giá bồi thường, giải quyết các trường hợp khiếu nại vướng mắc.
Cái gì ta làm được, dân ta làm được thì ta phải làm.
Cái gì chúng ta chưa có khả năng vốn thì chúng ta kêu gọi xã hội hóa, huy động nguồn lực trong nhân dân.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Đã ký văn bản số 37 thông báo ý kiến của Bộ Chính trị về phân công cán bộ tham gia thường trực Ban Bí thư.
Thông báo nêu rõ, tại phiên họp ngày 28 tháng 7 năm 2000.
Sau khi xem xét đề nghị của Ban Tổ chức Trung ương về.
Việc phân công Ủy viên Bộ Chính trị tham gia thường trực Ban Bí thư, Bộ Chính trị đã quyết định.
Trong thời gian đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư điều trị bệnh.
Phân công đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương tham gia thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trần Quốc Vượng bắt đầu thực hiện nhiệm vụ theo quy định kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Hôm nay, theo quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các trường đại học phải hoàn thành việc công bố điểm chuẩn.
Và danh sách thí sinh trúng tuyển kết thúc đợt 1 xét tuyển đại học cao đẳng.
Các trường đại học top đầu đang khiến nhiều thí sinh lo lắng vì điểm chuẩn cáo quá cao.
Thậm chí có trường 10 điểm một môn vẫn chưa đỗ.
Vậy các trường top giữa, top dưới điểm chuẩn có nhiều biến động hay không?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Bên cạnh xu hướng tăng điểm nhẹ, nhiều trường đại học top giữa, top dưới vẫn giữ điểm chuẩn ổn định so với mùa tuyển sinh trước.
Tùy sức hút và uy tín của từng trường, một số trường phải xét tuyển bổ sung ở đợt tiếp theo.
Tuyển sinh đợt 1 đã mới đạt được khoảng 70% và trường Đại học Thủy Lợi sẽ tuyển sinh đợt xét tuyển bổ sung đợt từ 13 tháng 8 đến 21 tháng 8.
Và toàn bộ các em trúng tuyển năm 2017 sẽ học tập toàn khóa tại trường Đại học Thủy Lợi ở 175 Tây Sơn.
Còn với các trường đại học ngoài công lập, hầu hết đều có đề án tuyển sinh riêng, vừa xét tuyển học bạ trung học phổ thông của thí sinh.
Vừa xét tuyển dựa trên điểm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Với quy chế tuyển sinh năm nay có nhiều thay đổi, các trường đã xác định chỉ tiêu phù hợp, vì thế không quá khó khăn trong tuyển sinh.
Năm nay thì cái nguồn tuyển mà bộ phân luồng thì cũng tương đối tốt cho các trường, đặc biệt là năm nay bộ đưa vào cái nền tảng công nghệ thông tin cho tất cả các trường.
Cập nhật nên là các trường nắm rõ được là cái nguồn tuyển của mình cập nhật liên tục theo thời gian và căn cứ theo cái đó chúng tôi điều chỉnh được những cái chỉ tiêu nó phù hợp.
Như trường của chúng tôi thì năm nay là 455 chỉ tiêu, thì tất nhiên chúng tôi sẽ cố gắng bổ sung nguyện vọng đầy đủ, nhưng mà xong cái đợt 1 thì chúng tôi cũng tuyển được cũng tương đối.
Theo thống kê từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, kết thúc đợt 1 xét tuyển đại học cao đẳng đã có 170 trường chiếm 73% tuyển đủ 100% chỉ tiêu.
Với việc đổi mới cách thi, cách xét tuyển, cả các trường top trên lẫn top giữa, top dưới đều đã có mùa tuyển sinh khá nhẹ nhàng suôn sẻ.
Tuy nhiên, bên cạnh những ưu điểm của mùa tuyển sinh năm nay, một số trường cũng kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo cần nghiên cứu khắc phục một số hiện tượng đang khiến dư luận quan tâm như 30 điểm 3 môn có thể vẫn chưa đỗ đại học.
Hôm nay cũng là ngày các bệnh viện trực thuộc thành phố Hà Nội đồng loạt áp dụng viện phí mới.
Trước đó, tháng 6 vừa qua đã có 50 bệnh viện hạng đặc biệt, hạng 1 trực thuộc Bộ Y tế và các bộ ngành.
Điều chỉnh tăng giá dịch vụ y tế theo thông tư số 02 áp dụng mức tối đa của 1.930 dịch vụ khám bệnh chữa bệnh.
Hà Nội thuộc nhóm các địa phương thực hiện việc điều chỉnh viện phí ở đợt thứ hai trong năm 2015.
Những người chưa tham gia bảo hiểm y tế sẽ là đối tượng chịu ảnh hưởng trực tiếp từ việc tăng giá này.
Chỉ trong 4 ngày đầu nhập viện, anh Luân đã phải chi trả gần 20 triệu đồng.
Tai nạn bất ngờ xảy ra đúng lúc anh Luân không có bảo hiểm y tế, khiến gia đình đã khó khăn.
Nay lại càng khó khăn hơn.
Và sau hôm nay mùng 1 tháng 8, khi mà các bệnh viện ở Hà Nội đồng loạt áp mức viện phí mới.
Thì không chỉ anh Luân mà rất nhiều người dân thủ đô sẽ phải gồng gánh chi phí điều trị cao hơn nhiều so với trước kia.
Có một chút là xáo trộn, thế đâm ra là cũng quên biến mất thôi, chứ còn cái bảo hiểm một năm thì nó có mấy trăm thôi, tôi cũng muốn mua kể cả mức nào cũng được. Bây giờ thực ra nằm đây mà áng chừng bây giờ nó cũng phải là trên dưới gần 20 triệu rồi. Nếu mà có bảo hiểm thì tôi có phải là đỡ được rất chi là.
Tại khoa thần kinh của bệnh viện Sanh Pôn, những bệnh nhân ở đây đa số đều phải điều trị thời gian dài.
Và lúc này, nhiều người mới nhận ra được giá trị của tấm thẻ bảo hiểm y tế quan trọng như thế nào đối với họ.
Đơn cử như bệnh nhân này, nếu không có bảo hiểm y tế chi trả 80%.
Thì có lẽ số tiền viện phí mà gia đình phải thanh toán lên đến cả trăm triệu đồng.
Thanh toán viện là hết 36 triệu.
Thì bảo hiểm chi.
Trả là 24 triệu.
800, nó đỡ được hai phần.
Gia đình chỉ đóng một phần thôi.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, hiện nay thành phố có 82,4% dân số đã có thẻ bảo hiểm y tế.
Như vậy, 17,6 dân số còn lại chưa tham gia bảo hiểm y tế.
Sẽ là đối tượng chịu tác động của việc điều chỉnh giá viện phí đợt này.
Và đây sẽ là đối tượng trực tiếp bị ảnh hưởng khi giá viện phí tăng.
Điều đáng nói là theo lộ trình, giá viện phí sẽ còn tiếp tục tăng đến năm 2025.
chứ chưa dừng lại ở con số 20% như hiện nay. Thì đối với Việt Nam, nhất là cái nước mình mà đang phát triển này.
Cái thu nhập mình chưa cao thì tôi nghĩ là cái bảo hiểm y tế càng quan trọng. Đối với người bệnh mà không chi trả y tế mà gặp phải những cái trường hợp tốn kém thì mức chi trả cá nhân rất là khó khăn, đủ khả năng. Việc điều chỉnh này nhằm mục đích hướng tới sự bình đẳng về giá.
Không phân biệt giá giữa khám bệnh, chữa bệnh của người không có thẻ bảo hiểm y tế.
Và người có thẻ bảo hiểm y tế trong cùng một cơ sở khám bệnh, chữa bệnh.
Và tham gia bảo hiểm y tế.
Sẽ là cách tốt nhất để người dân giảm bớt gánh nặng chi phí mỗi lần đến điều trị tại bệnh viện.
Chiều nay tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Ông Trần Thanh Long, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Nam Từ Liêm khẳng định.
Thủ tục cấp giấy khai tử, quận sẽ giải quyết ngay kể cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Báo cáo về một số kết quả nổi bật trong công tác cải cách thủ tục hành chính của quận Nam Từ Liêm.
Ông Trần Thanh Long, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm.
Cho biết, Ủy ban nhân dân quận đã rà soát, nghiên cứu và tiếp tục thực hiện cắt giảm thời gian giải quyết.
Và số lần đi lại đối với các thủ tục hành chính trên địa bàn mà nhân dân có nhu cầu giải quyết nhiều.
Qua đó đã rút ngắn thời gian giải quyết 50 thủ tục hành chính thuộc các lĩnh vực như tư pháp.
Đăng ký kinh doanh, lao động, tài nguyên và môi trường.
Trả lời báo chí về việc rút kinh nghiệm thông qua các vụ việc nóng liên quan tới vụ Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân hay vụ cấp giấy chứng tử tại phường Văn Miếu.
Ông Trần Thanh Long cho biết, qua những vụ việc nhạy cảm như vậy.
Lãnh đạo quận Nam Từ Liêm cũng thường xuyên lưu ý tới cán bộ, công chức viên chức.
Đặc biệt, quận cũng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các phường quán triệt tới từng cán bộ, công chức viên chức.
Cũng theo ông Long, việc chứng nhận khai tử trên địa bàn quận được thực hiện ngay trong ngày.
Các đơn vị phải bố trí cán bộ trực cả thứ bảy và chủ nhật.
Liên quan đến căng thẳng ngoại giao vùng Vịnh, theo thông tin mới nhất.
Ba nước vùng Vịnh và Ai Cập vừa đưa ra tuyên bố chỉ sẵn sàng đối thoại nếu Qatar cho thấy thiện chí của mình.
Trong việc đáp ứng 13 yêu cầu trước đó mà các nước này đã đưa ra.
Tuyên bố sau cuộc họp tại Manama, Bahrain cho thấy cuộc khủng hoảng đã không có mấy tiến triển so với những ngày đầu.
Mặc dù đã có những tuyên bố riêng lẻ được các nước vùng Vịnh và Ai Cập đưa ra trước đó để ngỏ khả năng đàm phán.
Không cần dựa trên cơ sở 13 yêu cầu hay rút.
Lại yêu cầu đóng cửa kênh truyền hình Al Jazeera. Tuy nhiên, tuyên bố tại Manama, Bahrain mới được xem là lập trường mới nhất và chính thức nhất của ba nước vùng Vịnh và Ai Cập đối với Qatar.
Bản danh sách 13 yêu cầu mà các nước vùng vịnh và Ai Cập đặt ra đối với Qatar nhấn mạnh.
Doha phải hạ cấp quan hệ ngoại giao với Iran, hủy bỏ căn cứ quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ trên lãnh thổ và đóng cửa kênh truyền hình Al Jazeera.
Sau tuyên bố tại Bahrain, Ngoại trưởng Qatar đã lên tiếng chỉ trích các nước vùng Vịnh và Ai Cập đang tiếp diễn một thứ chính sách không khoan nhượng.
Hôm nay, nhân viên Ngân hàng Trung ương Anh bắt đầu cuộc đình công kéo dài 3 ngày liên quan đến vấn đề cắt giảm lương.
Đây là cuộc đình công đầu tiên trong vòng hơn nửa thế kỷ qua tại ngân hàng này.
Theo tổ chức công đoàn của ngân hàng, nhân viên từ các bộ phận bảo trì, an ninh và tiếp tân đã đình công để phản đối một chính sách trả lương đã kéo dài sang năm thứ hai.
Theo đó, ngân hàng không tăng lương hoặc tăng lương dưới mức lạm phát cho những nhân viên này.
Điều này khiến lương thực chất của họ bị giảm.
Do tác động của lạm phát. Khoảng 150 người làm việc tại các bộ phận bị ảnh hưởng của chính sách giảm lương trên.
Công đoàn yêu cầu Thống đốc Ngân hàng Trung ương Anh Mark Carney trực tiếp giải thích cho các nhân viên về vấn đề này.
Yêu cầu ngân hàng thảo luận một thỏa thuận lương công bằng cho nhân viên, đồng thời cảnh báo sẽ tăng cường bãi công nếu không đạt được thỏa thuận đột phá.
Trong khi đó, Ngân hàng Anh tuyên bố các kế hoạch giải quyết đã được đưa ra, đồng thời cho biết sẵn sàng đàm phán bất kỳ lúc nào.
Trong khi đó, Pháp vừa thông báo sẽ mở hai cơ sở tạm trú cho người di cư tá túc quanh cảng Calais, miền Bắc nước này.
Động thái này được cho là sẽ giúp thúc đẩy tiến trình xin tị nạn của những người di cư muốn ở lại Pháp.
Theo Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gérard Collomb, hai cơ sở này sẽ được đặt ở hai thị trấn nằm cách cảng Calais khoảng 80 km.
Mỗi cơ sở có sức chứa khoảng 300 người, trong khi số người di cư hiện nay ở cảng miền Bắc này vào khoảng 350 đến 400 người.
Theo ông, việc mở thêm hai cơ sở tạm trú mới này sẽ giúp thúc đẩy tiến trình xin tị nạn của những người di cư mong muốn ở lại Pháp.
Hiện có khoảng 450 cơ sở tạm trú cho người di cư đã hoạt động trên toàn nước Pháp.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.